Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, gió mùa đông bắc đã về khiến miền Bắc trời chuyển nhiều mây hơn và nhiệt độ đang giảm dần. Trong đêm nay và cả ngày mai, gió đông bắc tiếp tục đẩy hơi rét.
Những cơn mưa tiếp tục mở rộng xuống khu vực đồng bằng và lan sang cả phía tây Bắc Bộ.
Khiến cho nền nhiệt trong đêm nay và cả ngày mai trên toàn Bắc Bộ tiếp tục giảm thêm.
Thấp nhất trong đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn từ 14 cho đến 16 độ.
Trong khi ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn từ 18 cho đến 20 độ.
Trời rét về đêm muộn và sáng sớm.
Ngày mai, miền Bắc tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây, có lúc có mưa.
Nền nhiệt ngày mai Bắc Bộ sẽ tăng rất chậm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở vùng núi phía Bắc sẽ thấp dưới 22 độ, trời rét cả ngày.
Các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng chỉ giao động trong khoảng từ 23 cho đến 24 độ, trời lạnh.
Riêng đối với khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình hay là cả Yên Bái.
Do ít chịu tác động của không khí lạnh nên trời vẫn có nắng nhẹ về chiều.
Và nhiệt độ ở mức cao, giao động trong khoảng từ 27 cho đến 28 độ.
Với miền Trung, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh ngược trở ra đến Thanh Hóa là những nơi chịu tác động của gió mùa đông bắc.
Nên trời nhiều mây, có lúc có mưa và nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 25 độ, khiến trời chuyển lạnh.
Với khu vực tỉnh Quảng Bình và phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị.
Chịu ảnh hưởng khuếch tán yếu của không khí lạnh, trời nhiều mây hơn, nắng gián đoạn, nhiệt độ giảm còn 27 cho đến 28 độ.
Ở khu vực từ phía Nam Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận, do không chịu tác động của không khí lạnh.
Nên tuy trời nhiều mây nhưng nhiệt độ vẫn ở mức cao, giao động trong khoảng từ 30 cho tới 32 độ.
Không khí lạnh không ảnh hưởng trực tiếp tới khu vực phía Nam nhưng nó lại tác động khiến chiều cường ở khu vực Nam Bộ tăng cao.
Với đỉnh chiều tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn lên mức báo động 3 và trên báo động 3.
Tạo ra nguy cơ ngập úng nhiều nơi ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Còn về diễn biến thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì trạng thái không mưa, nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục cao, giao động trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt 34 cho đến 35 độ và nắng nóng vẫn xuất hiện cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và khiến cho biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không chịu tác động của đợt khí lạnh lần này, gió vẫn duy trì hướng đông đến đông nam với cường độ cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông, cường độ cũng không mạnh, cấp 4, cấp 5.
Nên sóng biển cả hai khu vực đều thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé